Hà Nội có hàng trăm km đường thủy nội địa thuộc quản lý của Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội.
Những năm qua, nhờ công tác phối hợp giữa các lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội.
Tình hình tội phạm trên tuyến đường thủy được bảo đảm, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những chiếc tàu vi phạm Nghị định 132/2015 NDCP được Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Đang tạm giữ để điều tra làm rõ của các chủ phương tiện khai thác cát trái phép có hành vi đánh bạc trên sông.
Còn đây là chiếc tàu vi phạm quy định về vận chuyển hàng hóa.
Ngay trong lúc phóng viên chúng tôi có mặt tại thời điểm kiểm tra. Công an kiểm tra thì phát hiện cái phương tiện của anh là vi phạm chở hàng hóa. Cái hành vi vi phạm này thì sẽ bị lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật. Thì bây giờ là lực lượng công an sẽ lập biên bản về cái hành vi của anh. Từ đầu tháng 4 năm 2020 thì đã phối hợp và.
Kiểm tra 4 cái tàu nghi là có tổ chức đánh bạc ở trên sông, xác minh làm rõ các cái phương tiện thuyền bè, tàu trên sông tạm giữ.
Và lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tình trạng tội phạm khai thác khoáng sản cát trái phép luôn là vấn đề nhức nhối.
Mặc dù cơ quan chức năng nỗ lực đấu tranh.
Cũng mới đây nhất, tại địa bàn xã Thượng Cát, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Cũng tóm gọn.
Tàu sắt đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Hồng.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3 là cũng thường xuyên tuyên truyền phát tờ rơi.
Tại các cái bến đò qua cái địa phận sông Hồng mà đội cảnh sát giao thông đường thủy số 3 quản lý.
Và xử phạt nghiêm theo Nghị định 132 của Chính phủ.
Mặc dù thường xuyên tuần tra, phát hiện và xử lý, nhưng công tác đấu tranh với tội phạm trên đường thủy.
Vẫn còn nhiều khó khăn do điều kiện đặc thù sông nước và sự manh động của các đối tượng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy mỏng và địa bàn quản lý trải dài.
Nên các đối tượng có thể lợi dụng lúc lực lượng chức năng vắng mặt.
Cần phải có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của các cấp chính quyền địa phương.
Để bảo đảm an ninh trật tự an toàn trên tuyến đường này.